Tại trường mầm non Sen Vàng trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội được đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Thì cơ quan chức năng đã vào cuộc để điều tra vụ việc.
Tuy nhiên, điều mà có lẽ rất khó để xã hội có thể chấp nhận đó là đạo đức của những người được coi là cô giáo lại đang bị xuống cấp một cách nghiêm trọng.
Và nhiều câu hỏi lại được đặt ra với các cơ quan quản lý.
Kính mời quý vị và các bạn đón xem phóng sự sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đến bây giờ, người mẹ của em nhỏ trong clip vẫn còn rất sốc.
Không ngờ con mình lại có ngày rơi vào tình cảnh đáng thương.
không bao giờ mình biết được là con mình được đào tạo như thế nào và bị đánh đập như thế nào
Giờ thì không chỉ có phụ huynh này không dám cho con đi học.
Mà rất nhiều phụ huynh có con học tại trường mầm non Sen Vàng trên địa bàn quận Hai Bà Trưng cũng không dám cho con học ở trường.
Sau khi clip được phát tán trên mạng xã hội, không ít những bình luận thể hiện sự phẫn nộ, bất bình với hành vi thiếu đạo đức của hai cô giáo trong clip.
Tiếng khóc và hình ảnh đáng thương của những đứa trẻ đã tố cáo hành vi phản giáo dục.
Vi phạm đạo đức nhà giáo.
Gây bức xúc dư luận và gây hoang mang lo lắng cho các bậc cha mẹ.
Đúng là cha ông của các cháu mà gặp những cái cơ sở, thấy những cơ sở như thế này thì ai cũng coi như là rất là băn khoăn.
Rất là suy tính, gửi ở đâu, để ở đâu để cho các cháu nó yên tâm, cho con cái mình nó đi làm cho nó chu đáo với công việc.
Là một giáo viên dạy võ thuật ở trường mầm non Sen Vàng, đồng thời có con học tại trường.
Thầy giáo Lê Trọng Nghĩa cũng chia sẻ thật.
Đối với.
Phụ huynh nào thì cũng tự ngầm hiểu với nhau là cứ góc khuất camera là ăn đòn hết.
Trẻ con nó về ví dụ như là vấn đề đi vệ sinh ấy, là nhiều đứa sợ không dám đi ở trường.
Nhưng nói thật ra là các cô thứ nhất là trẻ, thứ hai là vấn đề lương ít, thứ ba là cái lòng nhân ái nó thiếu lắm.
Hiện tại, cơ quan chức năng và cơ quan quản lý đã vào cuộc yêu cầu trường mầm non Sen Vàng tạm dừng hoạt động để điều tra vụ việc.
Phòng giáo dục chúng tôi cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Minh Khai để làm việc.
Với chủ cơ sở và yêu cầu chủ cơ sở tạm dừng hoạt động.
Chúng tôi đã thường xuyên tăng cường quản lý các hoạt động của các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Tuy nhiên, câu trả lời dưới đây của lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hai Bà Trưng.
Lại đang cho thấy sự buông lỏng trong công tác thanh kiểm tra về chất lượng, đạo đức của đội ngũ giáo viên tại các trường mầm non tư thục.
Theo báo cáo của cơ sở cũng như xác minh sự việc thì cô giáo mà.

Đó là thực hiện công tác y tế học đường tại nhà trường. Và cái nội dung đó là công tác y tế thì thường xuyên có những cái việc là phụ lớp tại lớp.
Còn giáo viên chính phụ trách lớp đó là phải có bằng cấp.
Sáng nay, các phóng viên báo chí đã liên hệ làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội về vấn đề này.
Tuy nhiên, đại diện sở này cho biết hiện chưa nắm được nhiều thông tin và hẹn trả lời các báo đài vào lúc 15 giờ chiều nay.
Vâng, liên quan đến vụ việc này thì vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã có công văn chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Kiểm tra thông tin vụ bạo hạnh trẻ tại nhóm lớp tư thục Sen Vàng trên địa bàn phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nội dung công văn nêu rõ trong clip xuất hiện hình ảnh các cô giáo đã quát mắng, đánh đập và ngược đãi một số trẻ tại nhóm lớp này.
Đây chính là hành vi phản giáo dục, vi phạm đạo đức nhà giáo, gây bức xúc trong dư luận xã hội và hoang mang lo lắng cho các bậc cha mẹ của trẻ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chỉ đạo kiểm tra làm rõ vụ việc, phối hợp với cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định.
Chỉ đạo tổ chức rút kinh nghiệm về phân công quản lý các cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn, đặc biệt là việc quản lý, cấp phép hoạt động các nhóm lớp độc lập tư thục.
Báo cáo kết quả về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 10 tháng 2 năm 2020.